Thưa quý vị, một số quan chức chính quyền miền đông Libya vào tối ngày hôm qua nhận định số người thiệt mạng thực tế trong trận lũ lụt kinh hoàng tràn qua thành phố Derna Libya vào ngày 11 tháng 9 vừa qua có thể đã lên tới 20.000 người.
Thị trưởng thành phố Derna cho biết hầu hết những người mất tích trong trận lũ đã thiệt mạng, nên số người chết trên thực tế có thể đã lên tới 20.000 người.
Tương tự, cố vấn thông tin của Chủ tịch Quốc hội Libya cũng cho rằng khoảng 8.000 người đã thiệt mạng và ít nhất 10.000 người bị mất tích trong trận lũ.
Do khả năng sống sót của người mất tích là gần như không còn, nên số người chết trên thực tế có thể lên tới 18.000 đến 20.000 người, thậm chí nhiều hơn.
Trong khi đó, các nguồn tin từ Derna cho biết hàng nghìn thi thể vẫn chưa được chôn cất do chờ nhận dạng và xác định danh tính.
Liên quan đến công tác cứu hộ, quân đội Libya hôm qua đã yêu cầu toàn bộ người dân thành phố di chuyển sang khu vực an toàn hơn để phục vụ công tác tìm kiếm người mất tích và trục vớt các thi thể bị vùi lấp trong các đống đổ nát và khu vực dọc bờ biển. The following images are graphic. Thousands have been confirmed dead, with many thousands more still missing. In the hard-hit eastern city of Derna, soldiers were seen recovering bodies from the sea.
Hiện nhiều quốc gia đã gửi cứu trợ nhằm giúp Libya khắc phục hậu quả thiên tai.
Anh thông báo sẽ gửi gói viện trợ ban đầu trị giá lên tới 1 triệu bảng Anh, 1,25 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ những người bị ảnh hưởng bởi lũ lụt ở Libya.
Các nhân viên cứu hộ của Ai Cập đang trên đường tới Libya cùng với viện trợ y tế và thiết bị thiết yếu.
Palestine cũng gửi đội y tế tới giúp Libya.
Một nước Trung Đông khác là Jordani cũng chuẩn bị gửi các chuyến hàng cứu trợ, bao gồm lều, chăn và thực phẩm tới các khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề.
Italia, Qatar và Algeria cũng tuyên bố sẽ gửi viện trợ và các đội cứu hộ cho Libya.
Hôm qua, Serbia đã điều lực lượng đặc nhiệm đến biên giới với Hungary để duy trì trật tự an.
Trong bối cảnh một số lượng lớn người di cư đang đổ về khu vực này.
Serbia đã điều động thêm nhân lực được vũ trang hạng nặng tới khu vực biên giới với Hungary.
Sau khi xuất hiện thông tin cho rằng đã xảy ra đụng độ giữa các băng nhóm tội phạm cũng như giữa những người di cư tại đây.
Trước đó, Serbia vẫn luôn duy trì lực lượng cảnh sát tại khu vực này.
Khi đây là tuyến đường di chuyển chính của những người di cư qua ngả Thổ Nhĩ Kỳ muốn vào Liên minh châu Âu EU.
Ước tính mỗi ngày có khoảng 1.500 người di cư tìm cách vượt biên từ Serbia và Hungary.
Và trong số này có nhiều người phải trả tiền cho các băng nhóm buôn người.
Tình trạng này dẫn tới việc gia tăng các vụ đụng độ giữa các nhóm tội phạm liên quan tới hoạt động di cư bất hợp pháp.
Cũng trong ngày hôm qua, Đức ra thông báo cho biết.
Nước này đã ngừng tiếp nhận người di cư từ Italia theo kế hoạch đoàn kết tự nguyện của châu Âu.
Quyết định này nhằm giảm bớt áp lực đối với các quốc gia nằm ở biên giới vành ngoài Liên minh châu EU.
Vốn được xem là điểm đến đầu tiên của người di cư.
Theo cơ chế đoàn kết tự nguyện.
Đức dự kiến sẽ tiếp nhận 3.500 người xin tị nạn từ Italia, nước nhập cảnh đầu tiên của người di cư.
Tuy nhiên, sau khi tiếp nhận 1.700 người, Đức quyết định tạm ngừng kế hoạch này cho đến khi có thông báo mới.
Theo giới chức Bộ Nội vụ Đức, số lượng người di cư đông đặt ra những thách thức lớn đối với nước này.
Trong việc tiếp nhận và thu xếp nơi ăn ở.
Theo cơ chế trên, những người di cư trái phép phải được đăng ký thủ tục tị nạn.
Tại chính quốc gia EU mà họ nhập cảnh vào đầu tiên.
Nếu những người này bị một quốc gia khác trong khối từ chối.
Họ có thể bị đưa trở lại nước đầu tiên tiếp nhận.
Về phần mình, các nước Địa Trung Hải như Italia lập luận rằng.
Các quy định này đặt gánh nặng quá mức lên các quốc gia nằm trên biên giới vành ngoài EU.
Nhất là khi người di cư đến những nước này chỉ coi đây là điểm trung chuyển.
Trước khi chuyển đến và sinh sống ở các nước EU khác.
Đức đã tiếp nhận hơn 1 triệu người xin tị nạn, chủ yếu từ Syria và Iraq.
trong giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Kể từ năm ngoái, Đức lại ghi nhận sự gia tăng lớn về lượng người di cư đến nước này.
Ủy ban châu EC vừa mở một cuộc điều tra về các biện pháp hỗ trợ của nhà chức trách Trung Quốc.
Đối với các hãng sản xuất xe điện nội địa.
Kết quả cuộc điều tra sẽ được sử dụng để đánh giá liệu các hãng sản xuất Trung Quốc.
Có phải chịu các mức thuế của Liên minh châu Âu EU hay không.
Phát biểu trước Nghị viện châu Âu, Chủ tịch EC Ursula von der Leyen nhấn mạnh.
Các loại xe điện giá rẻ của Trung Quốc đang chiếm tỷ trọng lớn trên thị trường toàn cầu.
Bà cho rằng mức giá rẻ này có được là nhờ các chương trình hỗ trợ lớn của chính phủ Trung Quốc.
Và điều này đang tác động tiêu cực tới thị trường châu Âu.
Bên cạnh đó, Chủ tịch EC khẳng định thị trường châu Âu sẵn sàng tiếp nhận sự cạnh tranh.
Song sẽ không chấp nhận một cuộc đua xuống đáy, thuật ngữ được sử dụng để chỉ việc.
Các nhà sản xuất cố gắng giảm giá thành để cạnh tranh bất chấp hậu quả.
Dù không thông tin chi tiết, song kết quả điều tra được cho sẽ ảnh hưởng tới quyết định của EU.
Cho việc có áp đặt các mức thuế đối với các loại xe mà khối này cho là được bán với giá rẻ.
Một cách thiếu công bằng. Hiện giới chức Trung Quốc chưa bình luận gì về động thái của EU.
Ngày 13 tháng 9, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đã tiến hành đợt cải tổ nội các quy mô nhỏ.
Đây là đợt cải tổ nội các thứ hai của Tổng thống Yoon suk yeol kể từ sau khi nhậm chức hồi tháng 5 năm 2021.
Theo đó, nghị sĩ Shin Won Sik của Đảng Quyền lực Quốc dân PPP được chọn làm Bộ trưởng Quốc phòng.
Thay thế người tiền nhiệm Lee Jong Suk. 여성가족부 장관 후보자에는 김행 전 국민의힘 Tân Bộ trưởng Quốc phòng là người giàu kinh nghiệm.
Cả về chính sách quốc phòng và tác chiến, được đánh giá là người thích hợp nhất để xây dựng năng lực an ninh.
Trong bối cảnh hiện tại và hoàn thiện chiến lược cải cách quốc phòng 4.
Trong khi đó, cố vấn đặc biệt của Tổng thống về văn hóa và thể thao Yoon In-chon được bổ nhiệm.
Làm Bộ trưởng Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Ngoài ra, cựu chủ tịch Ủy ban đối sách khẩn cấp đảng PPP cầm quyền Kim Hae-young.
Giữ chức Bộ trưởng Bình đẳng giới và gia đình.
Tháng 6 năm nay, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đã cải tổ nội các lần đầu kể từ sau khi nhậm chức.
Trong đó thay thế hai quan chức cấp bộ trưởng là Bộ trưởng Thống nhất. 또 여가부의 경우 야당 반대로 폐지 법안이
Chủ tịch Ủy ban vì quyền lợi người dân cùng 13 vị trí thứ trưởng.
Liên quan đến vụ bê bối siro ho nhiễm độc khiến nhiều trẻ em tử vong ở Ấn Độ.
Nhà chức trách nước này cho hay công ty dược liên quan Digital Vision.
Và chi nhánh Horizon Pharmaceutical đã không đảm bảo chất lượng sản phẩm.
Trong ít nhất.
Lần kiểm tra kể từ năm 2012 đến tháng 7 vừa qua.
Theo cơ quan quản lý dược phẩm Liên bang Ấn Độ.
Các loại thuốc của Digital Vision có thể không chứa hàm lượng thành phần.
Như nêu trong hướng dẫn sử dụng hoặc không phân giải đủ nhanh để cơ thể hấp thụ.
Một lọ thuốc ho Colbest PC của nhà sản xuất này bị kiểm tra từ năm 2020.
Cũng chứa nhiều hóa chất độc hại với hàm lượng cao.
Tương tự, công ty dược phẩm Mylan có các sản phẩm siro ho.
Liên quan tới cái chết của 70 trẻ em ở Gambia năm ngoái.
Cũng nhiều lần bị cảnh báo về vấn đề chất lượng một số loại thuốc.
Các nhà quản lý phát hiện ít nhất 10 loại thuốc do Maiden sản xuất tại Ấn Độ.
Không đáp ứng tiêu chuẩn chất lượng.
Chính quyền bang Bihar cũng đã cấm công ty bán các loại thuốc không đảm bảo chất lượng.
Tại bang này trong 5 năm.
Argentina đang phải đối mặt với lạm phát ở mức cao kỷ lục 113%.
Giá của các mặt hàng tăng chóng mặt khiến cuộc sống của người dân gặp nhiều khó khăn.
Argentina đã phải chống chọi với mức lạm phát hàng năm lên gần 115%.
Điều này đang gây ra cuộc khủng hoảng chi phí sinh hoạt ở nước này.
Và cũng đang đẩy người dân vào tình trạng nghèo đói.
Cuộc khủng hoảng kinh tế cũng đang làm rung chuyển chính trường Argentina.
Trước cuộc tổng tuyển cử vào tháng 10.
Trong khi đó, cuộc khảo sát do Reuters thực hiện đối với 28 nhà phân tích dự báo.
Lạm phát hàng tháng trong tháng 8 của Argentina giao động từ 9,3% đến tối đa 12,9%.
Đây là mức lạm phát hàng tháng cao nhất ở Argentina kể từ năm 1991.
Các chuyên gia kinh tế cho biết tỷ lệ lạm phát tăng cao.
Phần lớn là kết quả của việc chính phủ phá giá đồng nội tệ, đồng peso.
Cuộc sống của người dân Argentina hiện đang vô cùng chật vật.
Nhất là những người nghèo khổ, trong bối cảnh lạm phát trong tháng 8 đặc biệt cao.
Đối với các mặt hàng thực phẩm, tăng 15,6% so với tháng 7.
Trong khi giá một miếng thịt bò tăng đến 40%.
Còn tại Nhật Bản, trong bối cảnh thiếu lao động nghiêm trọng.
Chính phủ nước này đã bắt đầu xem xét việc mở cửa ngành vận tải.
Cho các tài xế xe tải, xe buýt và taxi người nước ngoài.
Bằng cách bổ sung ngành nghề này vào danh mục visa dành cho lao động.
Có tay nghề cao trong một số lĩnh vực nhất định.
Theo đó, Bộ Đất đai, Hạ tầng Giao thông và Du lịch Nhật Bản.
Đang thảo luận vấn đề này với Cục xuất nhập cảnh.
Nhằm bổ sung ngành vận tải ô tô vào danh mục công nhân lành nghề được chỉ định.
Tokyo đặt mục tiêu thực hiện thay đổi chính sách vào cuối năm tài chính hiện nay.
Từ tháng 4 năm sau, thời gian làm thêm của người lái xe tải.
Và các tài xế khác sẽ được giới hạn ở mức 960 giờ mỗi năm.
Có thể làm trầm trọng thêm tình trạng thiếu lao động trong ngành vận tải.
Do vậy, Hiệp hội Vận tải Đường bộ, Hiệp hội Xe buýt và Liên đoàn các hiệp hội taxi, xe thuê.
Đều dự định yêu cầu bổ sung thêm ngành nghề tài xế vào danh sách lao động đặc định.